Tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm cấp quốc gia.
Năm ngày sinh cụ Nguyễn Văn Tố, mùng 5 tháng 6 năm 1889, mùng 5 tháng 6 năm 2000.
Nguyên trưởng ban thường trực Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tới dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Cụ Nguyễn Văn Tố là một tri thức yêu nước nhiệt thành, nhà lãnh đạo tài năng của Quốc hội và Chính phủ.
Nhà văn hóa uyên bác của dân tộc, người cộng sự gần gũi thân thiết của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của quê hương Hà Nội.
Tên tuổi của cụ đã đi vào lịch sử dân tộc với những cống hiến to lớn cho sự nghiệp khoa học.
Nhất là khoa học xã hội và nhân văn, chống nạn thất học, nâng cao dân trí.
Sinh ra trong một gia đình nhà nho thuộc làng Đông Thành, nay là phố Bát Sứ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Ngay từ nhỏ, Nguyễn Văn Tố đã thể hiện tư chất thông minh và học giỏi.
Sau đó trên cương vị công tác nào, cụ cũng mang hết tài năng, tâm huyết, kinh nghiệm.
Để công hiến cho sự nghiệp xây dựng, bảo vệ chính quyền cách mạng và kháng chiến kiến quốc.
Cụ Nguyễn Văn Tố là tấm gương sáng ngời về lòng dũng cảm kiên trung bất khuất trước kẻ thù.
Hết lòng vì nước vì dân.
Cụ Nguyễn Văn Tố là một nhân cách lớn, là người hiền tài có đủ nhân, trí, dũng, liêm.
Đặc biệt trên cương vị trưởng ban thường trực Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tuy thời gian chỉ hơn 8 tháng, cụ Nguyễn Văn Tố đã góp phần vào việc củng cố chính quyền cách mạng.
Hoàn thiện đường lối đối nội, đối ngoại, đưa đất nước ra khỏi cảnh ngàn cân treo sợi tóc.
Cụ là bộ trưởng liệt sĩ duy nhất của chính phủ, hy sinh trong kháng chiến chống Pháp.
Để tưởng nhớ công ơn và sự hy sinh to lớn của cụ Nguyễn Văn Tố, vị Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của nước ta.
Nhiều ngôi trường đã được mang tên cụ ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An.